Đại hội đại biểu toàn quốc Hội sinh viên Việt Nam lần thứ 10 là một sự kiện chính trị quan trọng của sinh viên Việt Nam.
Đây là dịp để Hội Sinh viên Việt Nam đánh giá lại những kết quả của nhiệm kỳ vừa qua.
Với mục tiêu xây dựng lớp sinh viên thời kỳ mới có lý tưởng cao đẹp, đạo đức cách mạng trong sáng, lối sống lành mạnh.
đánh giá lại kết quả thực hiện mục tiêu nhiệm kỳ hai nghìn mười ba hai nghìn mười tám
Anh Lê Quốc Phong, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh cho biết.
Về cơ bản, Hội Sinh viên Việt Nam đã đạt được những mục tiêu đề ra khi xây dựng những hoạt động giúp sinh viên có thể có cơ hội bồi đắp lòng yêu nước, bản lĩnh chính trị của mình.
Hình ảnh những sinh viên tình nguyện ở vùng sâu, vùng xa, sinh viên tiếp sức mùa thi cùng người nhà và thí sinh dầm mưa dãi nắng.
Sinh viên với những hành động đẹp trong cuộc sống.
Đó là những hình ảnh thể hiện sinh động cho một lớp sinh viên có lòng yêu nước, có tinh thần sẻ chia trong cuộc sống.
Hành động đấy đó chính là những cái yêu cầu mà những cái điều mà tổ chức hội mong muốn kêu gọi sinh viên Việt Nam cùng chung tay chung sức thực hiện trong cái 5 năm sắp tới.
Chúng ta chọn các cái yếu tố liên quan tới bản lĩnh, tới học tập, tới sáng tạo, tới tình nguyện, tới hội nhập, tới phát triển.
Đều là những cái yêu cầu, mong muốn, kỳ vọng ở mỗi bạn sinh viên hành động theo những cái yêu cầu đấy.
Nó cũng chính là quá trình để các bạn hoàn thiện bản thân của mình.
Song song với quá trình các bạn học tập ở trong các cái trường đại học cao đẳng, đó cũng chính là những cái yêu cầu để các bạn có thể đặt tâm thế của một bạn sinh viên trong bối cảnh đất nước đang hội nhập rất là sâu rộng.
Mục tiêu nhiệm kỳ 2018-2023 của Hội Sinh viên Việt Nam là xây dựng thế hệ sinh viên có lý tưởng cách mạng, có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Giàu lòng yêu nước, yêu chủ nghĩa xã hội, có đạo đức, lối sống thanh lịch, văn minh, nghĩa tình, tiên phong sáng tạo trong học tập.
Nghiên cứu khoa học, tình nguyện, lập thân, lập nghiệp, khởi nghiệp, chủ động hội nhập quốc tế.